Thưa quý vị, với mục tiêu không để thiếu điện cho sản xuất, kinh doanh, tiêu dùng trong bất cứ hoàn cảnh, trường hợp nào.
Nhất là vì lý do chủ quan từ công tác điều hành, các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp, chủ thể có liên quan.
Căn cứ chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của mình phải xây dựng các phương án ứng phó với mọi tình huống.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại cuộc họp của Thường trực Chính phủ.
Về bảo đảm cung ứng điện năm 2024 và thời gian tới, nhất là trong mùa cao điểm nắng nóng 2024.
Các báo cáo ý kiến tại cuộc họp đánh giá thời gian qua, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Phó Thủ tướng Chính phủ phụ trách lĩnh vực đã liên tục chỉ đạo đồng bộ, tổng thể, toàn diện.
Yêu cầu các bộ, ngành, cơ quan liên quan, các địa phương thực hiện các nhiệm vụ, giải pháp cụ thể.
Nhằm bảo đảm cung ứng đủ điện, Thủ tướng Chính phủ cũng đã trực tiếp đi kiểm tra, đôn đốc.
Triển khai nhiều công trình dự án nguồn điện, lưới điện.
Tuy nhiên, nhu cầu tiêu thụ điện trong thời gian mùa khô từ tháng 5 đến tháng 7 được dự báo tăng.
Trưởng rất cao, lên đến 13%, cao hơn nhiều so với kế hoạch khoảng 9,6%. Riêng miền Bắc dự kiến tăng.
Kỷ lục 17% so với cùng kỳ năm 2023. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho rằng nhu cầu sử.
Dụng điện cho sản xuất kinh doanh, tiêu dùng tăng lên, đây là điều đáng mừng vì cho thấy nền kinh tế.
Xã hội phát triển, vừa góp phần cho tăng trưởng. Các báo cáo ý kiến tại cuộc họp cũng cho thấy.
Nguồn điện cơ bản không thiếu, nhiên liệu được đáp ứng, song cần điều hành phù hợp, thông minh.
Thông suốt, hiệu quả với giải pháp tổng thể, đa dạng hóa nguồn điện, khẩn trương hoàn thành các.
Đường dây tải điện, khẩn trương tháo gỡ các vướng mắc pháp lý liên quan.
Mục tiêu là chúng ta không thể để thiếu điện cho sản xuất, kinh doanh, tiêu dùng trong bất cứ trường hợp nào.
Các bộ, các ngành, các cơ quan, các địa phương, các doanh nghiệp có liên quan hay là các chủ.
Chủ thể có liên quan thì căn cứ vào chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của mình, chủ động xây dựng các cái phương.
Án, nhất là các phương án xấu nhất có thể xảy ra để mà có các cái nhiệm vụ giải pháp linh hoạt, hợp lý.
Kịp thời hiệu quả để đáp ứng được cái mục tiêu mà chúng ta đề ra. Không để người dân và doanh nghiệp.
Phải lo lắng về điện, Thủ tướng nhấn mạnh, về nguồn điện, cần tính toán bảo đảm nguồn điện cho tất cả.
Các vùng miền, lưu ý các tháng cao điểm ở miền Bắc, tháng 5, tháng 6, tháng 7, đặc biệt là dự.
Kiến phụ tải tăng lên trong tháng 6 khoảng 2.500 MW, đa dạng hóa các nguồn điện, rà soát lại tất.
Cả các nguồn có thể huy động, thúc đẩy các nguồn điện lớn, đảm bảo nhiên liệu than, nước, dầu khí.
Cho sản xuất điện. Các nhà máy điện than mua tối đa than sản xuất trong nước, hạn chế tối thiểu mua.
Than nhập khẩu. Về cơ chế chính sách mua bán điện, Bộ Công Thương và các cơ quan liên quan khẩn trương hoàn.
Thiện, trình cấp có thẩm quyền ban hành cơ chế, chính sách mua bán điện trực tiếp giữa đơn vị phát.
Điện và khách hàng sử dụng điện lớn. Cơ chế khuyến khích phát triển điện mặt trời áp mái lắp đặt.
Tại nhà dân, cơ quan công sở, khu công nghiệp, tự sản, tự tiêu, cơ chế chính sách phát triển điện.
Khí, điện gió ngoài khơi, ven bờ, chính sách với điện rác, điện sinh khối. Về truyền tải điện.
Thủ tướng yêu cầu trước mắt hoàn thành đường dây 500 kV mạch 3, rà soát từng khâu.
Bảo đảm tiến độ, dứt khoát hoàn thành trước ngày 30 tháng 6. Đề nghị lãnh đạo các tỉnh tăng cường.
Kiểm tra, đôn đốc, động viên cán bộ, công nhân trên công trường làm xuyên ngày nghỉ, ngày lễ.
Về giá điện, Thủ tướng yêu cầu các cơ quan, đơn vị thực hiện theo quy định, thẩm quyền với lộ trình.
Phù hợp, không giật cục. Ngành điện đẩy mạnh tiết kiệm chi phí, tăng cường ứng dụng chuyển đổi số.
Tăng năng lực cạnh tranh, giảm chi phí tuân thủ cho người dân, doanh nghiệp.
Giá điện phải phù hợp, có cạnh tranh lành mạnh và điều tiết của nhà nước.